Thưa đồng bào, đồng chí.
Hôm nay, trong không khí hào hùng và xúc động của những ngày mùa thu Hà Nội.
Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chúng ta họp mặt tại đây để trọng thể kỷ niệm 50 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh muôn vàn kính yêu của Đảng ta, dân tộc ta, nhân dân ta.
Vào cõi vĩnh hằng và 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Người.
Với tất cả lòng thành kính và xiết bao thương nhớ Bác.
Trong thời khắc thiêng liêng và ý nghĩa này.
Chúng ta bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và dân tộc ta.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới.

Lúc đi xa.
Người đã để lại cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Bản di chúc thiêng liêng.
Một văn kiện lịch sử cực kỳ quan trọng.
Kết tinh tư tưởng, văn hóa, trí tuệ, đạo đức và tâm hồn cao đẹp.
Của một bậc vĩ nhân.
Người đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta và non sông đất nước ta.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành nhiều thời gian và tâm huyết.
Tự mình lặng lẽ chuẩn bị rất công phu và chu đáo.
Để hoàn thành bản di chúc trong vòng 4 năm.
Từ năm 1965 đến 1975.
Giữa lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của quân và dân ta.
Đang diễn ra ác liệt, đầy gian khổ hy sinh.
Chỉ với hơn 1.000 từ.
Vô cùng ngắn gọn.
Di chúc của Người đã truyền cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Ý chí quyết tâm sắt đá, niềm tin mãnh liệt.
Vào sức mạnh vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Sức mạnh của chính nghĩa và chân lý, không có gì quý hơn độc lập tự do.
Sức mạnh của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Trong di chúc, Người khẳng định.
Dù khó khăn gian khổ đến mấy.
Nhân dân ta nhất định sẽ hoàn toàn thắng lợi.
Tổ quốc ta nhất định sẽ thống nhất.
Đồng bào Nam Bắc nhất định sẽ sum họp một nhà.
Dự báo thiên tài đó của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã sớm trở thành hiện thực.
Thể hiện tầm cao trí tuệ uyên bác và trí thức.
Thực tiễn hết sức phong phú.
Sâu sắc, nắm vững và làm chủ quy luật vận động khách quan.

Chủ tịch Hồ Chí Minh là một nhà tư tưởng lỗi lạc.
Nhà tổ chức thiên tài.
Đã sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Trong di chúc, Người trước hết nói về Đảng.
Căn dặn chúng ta những vấn đề trọng yếu nhất.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Để Đảng ta luôn luôn là một đảng Marxist chân chính.
Là đạo đức.
Là văn minh.
Đại biểu cho trí tuệ, lương tâm và phẩm giá của dân tộc Việt Nam.
Với tầm nhìn sâu rộng.
Nhãn quan chính trị nhạy bén, sáng suốt.
Trong di chúc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ.
Ngay sau khi cuộc chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta.
Giành hoàn toàn thắng lợi.
Việc cần phải làm trước tiên là.
Chỉnh đốn lại Đảng.
Làm cho mỗi đảng viên.
Mỗi đoàn viên.
Mỗi chi bộ đều ra sức làm tròn nhiệm vụ Đảng giao phó cho mình.
Toàn tâm toàn ý phục vụ nhân dân.
Làm được như vậy.
Thì dù công việc to lớn mấy.
Khó khăn mấy.
Chúng ta cũng nhất định thắng lợi.
Trong di chúc, Người căn dặn.
Đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của dân ta.
Đoàn kết làm nên sức mạnh, là cội nguồn của mọi thành công.
Mà nhờ đó.
Từ ngày thành lập đến nay.
Đảng ta đã tổ chức và lãnh đạo nhân dân ta.
Hăng hái đấu tranh tiến từ thắng lợi này.
Đến thắng lợi khác.
Muốn xây dựng và củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trước hết phải có sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Đoàn kết trong Đảng.
Là tiền đề.
Là hạt nhân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết toàn dân tộc.
Là cơ sở để phát huy.
Kết hợp sức mạnh dân tộc.
Với sức mạnh thời đại.
Là tiền đề thắng lợi của sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Và xây dựng xã hội mới.
Còn góp phần ngăn ngừa nguy cơ suy thoái của Đảng cầm quyền.
Trong di chúc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh yêu cầu các cấp ủy.
Tổ chức đảng.
Từ trung ương đến địa phương.
Mỗi cán bộ đảng viên.
Phải ra sức giữ gìn sự đoàn kết nhất trí của Đảng.
Như giữ gìn con ngươi của ngắt mình.
Thường xuyên và nghiêm chỉnh thực hiện tự phê bình và phê bình.
Phải có tình đồng chí thương yêu lẫn nhau.
Phải đề cao thực hiện dân chủ rộng rãi.
Trong hoạt động lãnh đạo.
Cầm quyền của Đảng.
Để tập hợp lực lượng cách mạng.
Phát huy trí tuệ.
Sức sáng tạo của cán bộ.
Và các tầng lớp nhân dân.
Ngay từ khi chuẩn bị thành lập Đảng.
Cho đến khi trước lúc đi xa.
Mối quan tâm hàng đầu của Đảng, của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là xây dựng Đảng về đạo đức.
Trong di chúc, Người căn dặn.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi đảng viên và cán bộ.
Phải thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Những chỉ dạy của Người.
Vừa là sự tổng kết sâu sắc về lý luận.
Vừa là vấn đề mang tính nguyên tắc và thời sự.
Để giữ vững và nâng cao vai trò lãnh đạo của Đảng.
Sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Tạo nên sức mạnh quy tụ lực lượng.
Củng cố và nâng cao niềm tin của quần chúng nhân dân.
Đối với Đảng, đối với cách mạng.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã hiến dâng trọn đời mình.
Cho mục tiêu cao cả.
Độc lập tự do của Tổ quốc.
Ấm no hạnh phúc của nhân dân ta.
Và những giá trị nhân văn cao quý của nhân loại.
Trong tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nổi bật và xuyên suốt là tư tưởng giải phóng dân tộc.
Đồng thời với giải phóng xã hội.
Giải phóng con người.
Mở ra những triển vọng mới to lớn.
Để phát triển con người.
Và xã hội.
Trong di chúc.
Người đặc biệt nhấn mạnh.
Đầu tiên là công việc đối với con người.
Người chỉ rõ.
Ngay sau khi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước thắng lợi.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Phải ra sức và mau chóng hàn gắn vết thương chiến tranh.
Chăm lo giải quyết các vấn đề chính sách xã hội.
Đền ơn đáp nghĩa.
Và kiến thiết xây dựng đất nước ta.
Đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn.
Người cho rằng.
Đó là một cuộc chiến đấu khổng lồ.
Và là một công việc cực kỳ to lớn, phức tạp và khó khăn.
Nhưng cũng rất vẻ vang.
Đảng phải huy động được hết trí tuệ, sức mạnh toàn dân tộc.
Phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa.
Nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Đồng thời phải có kế hoạch sẵn sàng.
Và chú đáo.
Để tránh khỏi bị động.
Thiếu sót và sai lầm.
Di chúc cho thấy tầm nhìn xa trông rộng.
Thấm đậm và tràn đầy tinh thần nhân văn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về sự nghiệp giải phóng và phát triển con người.
Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm sâu sắc đến từng đối tượng cụ thể.
Nhất là chăm lo thế hệ trẻ.
Người căn dặn.
Bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau.
Là một việc rất quan trọng và rất cần thiết.
Đó là sự quan tâm chăm lo phát triển toàn diện con người Việt Nam.
Với tất cả phẩm chất chân thiện mỹ.
Trước hết là bồi đắp về nhân cách.
Tu dưỡng đạo đức cá nhân.
Giáo dục bồi dưỡng tâm hồn trong sáng, cao đẹp của con người Việt Nam.
Một Hồ Chí Minh đầy bao dung nhân ái.
Suốt đời dành tình thiêng yêu trọn vẹn.
Đối với mọi tầng lớp nhân dân.
Và toàn thể nhân loại.
Như nhà thơ Tố Hữu đã viết.
Bác ơi, tim Bác mênh mông thế.
Ôm cả non sông mọi kiếp người.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là một người cộng sản Việt Nam mẫu mực.
Mà còn là một người chiến sĩ cộng sản quốc tế.

Biểu tượng vĩ đại, sáng ngời và lỗi lạc của phong trào giải phóng dân tộc.
Của đoàn kết dân tộc và đoàn kết quốc tế.
Của hòa bình và hữu nghị giữa các dân tộc.
Trong di chúc.
Khi bàn về vấn đề quốc tế.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thể hiện một tầm nhìn lớn lao.
Một nhãn quan văn hóa rất mực nhân văn.
Sâu sắc và tinh tế.
Người quan tâm tới việc củng cố sự đoàn kết trong phong trào cộng sản công nhân quốc tế.
Và ra sức thúc đẩy sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau.
Hòa bình và hữu nghị giữa các dân tộc.
Đó là nhãn quan và đức độ của một danh nhân văn hóa thế giới.
Tư tưởng, đạo đức và phong cách của Người.
Là hiện thân của những khát vọng lớn lao của các dân tộc.
Trong việc khẳng định bản sắc của dân tộc mình.
Và tiêu biểu cho việc thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau giữa các dân tộc.
thưa đồng bào
Thưa đồng bào.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trải qua một cuộc đời oanh liệt, đầy gian khổ hy sinh.
Vô cùng cao thượng và phong phú.
Vô cùng trong sáng và đẹp đẽ.
Trọn đời người vì nước vì dân.
Hết lòng hết sức phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Người là biểu tượng.
Là tấm gương sáng ngời về đạo đức cách mạng.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã hút đúc nên sự nghiệp Hồ Chí Minh.
Thời đại Hồ Chí Minh.
Thời đại rực rỡ nhất, vinh quang nhất trong lịch sử dân tộc ta.
Trong những lời cuối cùng của di chúc.
Người nói về việc riêng.
Dù nói về việc riêng nhưng vẫn hàm chứa trong đó biết bao sự suy tư.
Vẫn toát lên sự suy nghĩ và hành động.
Lo cho nước.
Lo cho dân.
Người trọn đời.
Chỉ có một ham muốn.
Ham muốn tột bậc.
Là làm sao cho nước ta được hoàn toàn độc lập.
Dân ta được hoàn toàn tự do.
Đồng bào ai cũng có cơm ăn áo mặc.
Ai cũng được học hành.
Vĩnh biệt chúng ta.
Bác không có gì cho riêng mình.
Ngoài những điều sâu sắc nhất.
Lớn lao nhất.
Vĩ đại nhất.
Dành cho nhân dân, cho đất nước.
Và người chỉ tiếc là tiếc rằng.
Không được phục vụ nhân dân lâu hơn nữa.
Nhiều hơn nữa.
Đó là lý tưởng chính trị.
Là văn hóa đạo đức.
Và chủ nghĩa nhân văn Hồ Chí Minh.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Năm qua.
Tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của Người.
Luôn đồng hành cùng dân tộc.
Soi rọi dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của Người.
Kế tục xuất sắc sự nghiệp cách mạng vĩ đại.
Mà Người đã trọn đời cống hiến và hy sinh.
Mang lá cờ bách chiến bách thắng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tới đích cuối cùng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết.
Nghị lực và ý chí của toàn dân tộc.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại.
Quân và dân ta.
Đã giành được những thắng lợi to lớn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Thu non sông về một mối.
Thỏa lòng mong ước của người.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt là qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc.
Với sự chung sức đồng lòng phấn đấu không ngừng.
Của lớp lớp cán bộ đảng viên.
Và các tầng lớp nhân dân.
Đất nước ta đã đạt những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử.
Thành tựu của công cuộc đổi mới đã tạo ra những điều kiện tiền đề thuận lợi.
Để đất nước ta vững bước đi trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đã minh chứng cho năng lực lãnh đạo cầm quyền.
Và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Của Đảng ta, sức mạnh vĩ đại và tài năng sáng tạo của nhân dân ta.
Chúng ta có thể tự hào và tin tưởng báo cáo với Bác rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nhân dân ta đã xây dựng đất nước ta 10 lần to đẹp hơn.
Và ngày càng đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn như mong muốn của Người.
Điều đó càng củng cố thêm niềm tin của chúng ta.
Vào thắng lợi của công cuộc đổi mới.
Xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng ta luôn luôn tự đổi mới, tự chỉnh đốn.
Để giữ vững vai trò lãnh đạo.
Nâng cao năng lực cầm quyền và sức chiến đấu.
Đưa sự nghiệp cách mạng tiến lên.
50 năm qua, Đảng ta đã ra sức giữ gìn.
Củng cố sự đoàn kết nhất trí của Đảng.
Tăng cường đoàn kết trong Đảng.
Làm hạt nhân cho đại đoàn kết của toàn dân.
Thực hành dân chủ rộng rãi.
Thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Tăng cường củng cố mối quan hệ mật thiết gắn bó giữa Đảng với dân.
Ra sức củng cố và nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy tổ chức Đảng.
Và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đề cao kỷ luật nghiêm minh và tự giác.
Những năm gần đây.
Bằng quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, kiên trì và đồng bộ.
Chúng ta đã tạo ra được những chuyển biến tích cực.
Kết quả rõ rệt trong công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xây dựng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội.
Qua đó đã góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Từ quá trình thực hiện những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc đã khẳng định.
Đảng ta có đủ bản lĩnh, trí tuệ, kinh nghiệm, uy tín.
Và khả năng lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Luôn ý thức được sứ mệnh trọng trách của mình.
Trước nhân dân, trước vận mệnh của dân tộc.
Từ thực tiễn 50 năm thực hiện di chúc.
Chúng ta có cơ sở vững chắc để khẳng định.
Muốn xây dựng chỉnh đốn Đảng có hiệu quả.
Ngăn ngừa được những suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Thì phải thực sự thấm nhuần tư tưởng Hồ Chí Minh.
Học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức.
Phong cách của Người.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
50 năm qua.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đã thấm nhuần sâu sắc và phát huy tình cảm quốc tế.
Trong sáng thủy chung của người.
Trên cơ sở bảo đảm lợi ích quốc gia.
Giữ vững độc lập tự chủ.
Vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trước sau như một.
Ủng hộ các đảng cộng sản và công nhân.
Các phong trào tiến bộ và xã hội.
Trong công cuộc đấu tranh.
Vì mục tiêu chung của thời đại.
Tăng cường hiểu biết.
Tình hữu nghị và hợp tác giữa nhân dân Việt Nam.
Với nhân dân các nước trên thế giới.
Với đường lối đối ngoại rộng mở.
Đa dạng hóa, đa dương hóa.
Việt Nam là bạn.
Là đối tác tin cậy.
Là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Góp phần vào sự nghiệp hòa bình.
Độc lập dân tộc.
Dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
50 năm thực hiện di chúc là một chặng đường lịch sử quan trọng trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam do Đảng ta lãnh đạo.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta phải đoàn kết một lòng.
Kiên định con đường cách mạng mà Đảng ta.
Nhân dân ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để lại cho chúng ta những bài học lịch sử hết sức quý báu.
Đó là bài học nắm vững ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Đó là bài học sự nghiệp cách mạng là của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Đó là bài học không ngừng củng cố, tăng cường đoàn kết.
Đoàn kết toàn Đảng.
Đoàn kết toàn dân.
Đoàn kết dân tộc.
Đoàn kết quốc tế.
Đó là bài học kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Sức mạnh trong nước với sức mạnh quốc tế.
Đó là bài học sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đang nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tích cực chuẩn bị những công việc cần thiết.
Tiến tới tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chúng ta tự hào với tất cả những gì chúng ta đã làm được.
Song cũng không khỏi trăn trở day dứt.
Trước những gì chúng ta chưa làm được hoặc làm chưa trọn vẹn.
Không ít những khuyết điểm yếu kém và khó khăn thách thức.
Đang cản trở tiến trình đổi mới, xây dựng đất nước.
Nếu không kiên quyết, kiên trì ngăn chặn, đẩy lùi.
Sẽ đe dọa tới vận mệnh của Tổ quốc.
Sự sống còn của chế độ và vai trò lãnh đạo của Đảng.
Điều đó đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực ra sức phấn đấu.
Phát huy ưu điểm, sửa chữa khắc phục khuyết điểm yếu kém.
Tuyệt đối không chủ quan tự mãn.
Không say sưa với thắng lợi.
Hay bi quan dao động trước những khó khăn thử thách.
Ý thức được vai trò sứ mệnh lịch sử của mình.
Đảng ta càng cần phải thấm nhuần sâu sắc.
Những di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh hơn bao giờ hết.
Chúng ta càng cần phát huy truyền thống và bản chất tốt đẹp của Đảng ta.
Với quyết tâm chính trị cao.
Kiên quyết, kiên trì.
Đấu tranh với những biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Xây dựng Đảng thật trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Xứng đáng là đội tiên phong, là đảng cầm quyền.
Ngang tầm nhiệm vụ.
Thấm nhuần phương châm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dĩ bất biến ứng vạn biến.
Chúng ta quyết tận dụng tốt nhất thời cơ vận hội.
Hóa giải kịp thời những nguy cơ.
Và vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Xây dựng một nước Việt Nam hòa bình.
Dân chủ và giàu mạnh.
Theo tâm nguyện của Người.
Toàn quân ta.
Nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện lý tưởng cao cả của Người.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam.
Dân giàu, nước mạnh.
Công bằng, văn minh.
Chúng ta nguyện giữ gìn sự đoàn kết nhất trí trong Đảng.
Như giữ gìn con ngươi của mắt mình.
Tiếp tục xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Làm hạt nhân cho khối đại đoàn kết toàn dân.
Tiếp tục học tập và làm theo tư tưởng.
Phong cách của người.
Thưa các quý vị.
Thưa đồng bào, đồng chí.
Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi với non sông đất nước.
Với nhân dân ta.
Di chúc của Người tỏa sáng giá trị dân tộc và thời đại.
Nhân văn văn hóa Hồ Chí Minh.
Mãi mãi là ngọn cờ quy tụ sức mạnh toàn dân tộc.
Và sẽ tiếp thêm sức mạnh.
Nguồn năng lượng to lớn cho Đảng ta, dân tộc ta, nhân dân ta.
Trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam muôn vàn yêu quý của chúng ta.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam muôn năm.
Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sống mãi trong sự nghiệp của chúng ta.
Thưa quý vị.
Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay ngày 30 tháng 8.
Các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn công lao trời biển của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Sáng nay, thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cách đây 74 năm, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cả dân tộc Việt Nam triệu người như một, đồng lòng vùng lên, tiến hành cuộc khởi nghĩa thắng lợi.
Đập tan ách thống trị của thực dân, phong kiến, giành chính quyền về tay nhân dân.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo thành phố Cần Thơ ôn lại truyền thống ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Dịp này, Thành ủy Cần Thơ trao tặng 409 huy hiệu Đảng cho 409 đảng viên trên địa bàn.
Riêng tại buổi họp mặt sáng nay, có 4 đảng viên cao niên được trao tặng huy hiệu Đảng.
Cũng trong ngày 30 tháng 8, tỉnh Bình Dương đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh Bình Dương ôn lại truyền thống vẻ vang, những bài học lịch sử vô giá của Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đồng thời nhấn mạnh gần 3 phần tư thế kỷ qua, tinh thần cách mạng tháng 8 quật khởi vẫn luôn là cội nguồn sức mạnh tinh thần to lớn.
Động viên tiếp sức cho Đảng, cho nhân dân đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, gặt hái được nhiều thắng lợi trong công cuộc đổi mới.
Tiếp nối những trang sử hào hùng của dân tộc.
Dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Dương đã trao tặng, truy tặng huy hiệu từ 30 năm đến 70 năm tuổi Đảng cho 301 đảng viên.
Cũng nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng nhiều tổ chức, cơ quan đoàn thể đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tại khu văn hóa tưởng niệm Bác Hồ.
50 năm qua, thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, từ một tỉnh thường xuyên nhận trợ.
Cấp của Trung ương, nhưng với ý chí quyết tâm, các thế hệ lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa đã luôn đoàn kết, nỗ lực vượt qua khó khăn, đẩy mạnh các phong trào thi đua.
Đến nay, diện mạo của tỉnh Thanh Hóa có sự đổi mới rõ nét với nhiều thành tựu đáng tự hào.
Trong giai đoạn tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thanh Hóa quyết tâm đưa tỉnh Thanh sớm trở thành tỉnh kiểu mẫu như sinh thời Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Ngày 29 tháng 8 tại thủ đô Moscow, Đại sứ quán các nước ASEAN đã tổ chức buổi gặp mặt thân mật nhân kỷ niệm 52 năm thành lập với tên gọi Ngày ASEAN năm 2019.
Hoạt động này được duy trì thường niên nhằm củng cố khối đoàn kết ASEAN và là dịp để bạn bè Nga và quốc tế hiểu thêm về Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Nhiệm kỳ Chủ tịch Ủy ban ASEAN tại Liên bang Nga được luân phiên 6 tháng một lần và hiện thuộc về Đại sứ Thái Lan tại Liên bang Nga.
Phát biểu khai mạc ngày ASEAN năm 2019 tại Moscow, Đại sứ Thái Lan tại Liên bang Nga khẳng định năm 2019 là năm đặc biệt ý nghĩa trong quan hệ Nga-ASEAN.
Nhất là sau hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 diễn ra hồi đầu tháng tại Bangkok, một giai đoạn mới đã bắt đầu trong tiến trình thực hiện kế hoạch hành động hợp tác ASEAN-Nga.
Và thực hiện bản ghi nhớ hợp tác giữa ASEAN và Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Trong vai trò nước chủ tịch ASEAN năm 2019, Đại sứ Thái Lan tại Liên bang Nga.
Thay mặt cơ quan ngoại giao các nước ASEAN tại Nga đã gửi lời cảm ơn Bộ Ngoại giao Nga, Hội đồng Kinh doanh Nga, ASEAN và các học viện, trung tâm nghiên cứu ASEAN.
Đại sứ khẳng định đây chính là những đơn vị có nhiều đóng góp lớn nhằm củng cố, tăng cường lòng tin và làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Nga.

Và tan dần. Hiện mưa bắt đầu lan rộng ra miền Bắc, đặc biệt các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ có khả năng.
Xuất hiện lũ quét và sạt lở đất vì mưa sẽ kéo dài từ trưa nay đến ngày hai tháng 9 với tổng lượng mưa.
Là 200 đến 300 mm của cả đợt. Các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ cần đặc biệt lưu ý.
Sáng nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng ban thường trực Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đi kiểm tra công tác.
Ứng phó khắc phục thiệt hại do cơn bão số 4 gây ra tại Hà Tĩnh.
Trực tiếp kiểm tra thực địa tình hình thiệt hại do lốc xoáy gây ra tại xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường ân cần động viên, chia sẻ cùng bà con nhân dân trước những khó khăn mà thiên tai mưa lũ gây ra.
Đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng kịp thời hỗ trợ nhân dân.
Sớm khắc phục hậu quả tại 41 hộ bị ảnh hưởng của lốc xoáy để nhân dân sớm ổn định cuộc sống và sinh hoạt.
Huy động người dân, máy móc, tranh thủ thời gian sớm hoàn thành thu hoạch lúa hè thu để tránh lúa bị ngập nếu trời còn tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Tĩnh đã đến hỗ trợ gia đình anh Nguyễn Tiến Lịch 50 triệu đồng.
Và hỗ trợ 5 triệu đồng một nhà đối với 15 gia đình bị tốc mái ở thôn Hoa Tiến, xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh.
Vào lúc 16 h ngày 29 tháng 8 trên địa bàn huyện Anh Sơn, một trận lốc xoáy kèm theo mưa to bất ngờ đã xảy ra.
Khiến hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, hàng nghìn cây cối và hàng chục cột điện bị gãy đổ, nhiều diện tích lúa hè thu bị đổ sập.
Theo thống kê ban đầu, mưa rông và lốc xoáy đã làm 31 nhà dân, một trường mầm non bị tốc mái, một nhà dân bị sập.
Cột điện bị gãy đổ, một con trâu bị sét đánh chết, hàng nghìn cây cối và nhiều diện tích lúa hẻ thu bị đổ gãy.
Các địa phương bị ảnh hưởng lớn là thị trấn Anh Sơn, xã Hội Sơn, Hoa Sơn, Cẩm Sơn, Thạch Sơn và Long Sơn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo huyện Anh Sơn đã thành lập đoàn đi kiểm tra thiệt hại.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương huy động lực lượng tại chỗ nhanh chóng, kịp thời, khắc phục những thiệt hại do gió lốc gây ra.
Ngay trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và rút kinh nghiệm cơn bão số 4.
Bão số 4 đã khiến 78 ngôi nhà bị tốc mái và hỏng tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ngoài ra, bão số 4 gây rông lốc tại Hà Nội đã khiến một người chết và một người bị thương do cây đổ.
Tuyến biển, theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng vẫn chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Tuy nhiên, cơn bão số 4 đã khiến 3 tàu của ngư dân gặp sự cố hỏng máy trong vùng bão đi qua, khiến một tàu bị chìm.
Hiện các tàu đã và đang được lai dắt vào bờ, một tàu vận tải chở than bị hỏng máy.
10 thuyền viên của tàu hiện đang an toàn trên phao cứu sinh.
Bộ đội biên phòng cũng như là chính quyền địa phương, các anh phải kiểm soát chặt chẽ về chất lượng tàu thuyền.
Trước khi cấp phép cho rời bến, 10 thuyền viên đang trên phao cứu sinh.
Thì đề nghị các đồng chí bên biên phòng cũng như là Ủy ban quốc gia.
Phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn, các đồng chí huy động tối đa lực lượng để cứu được 10 cái thuyền viên trên cái tàu hàng này.
Đáng chú ý, hiện trên Biển Đông.
Đang xuất hiện hình thái thời tiết rất nguy hiểm.
Có khả năng mạnh lên thành bão và có thể tiếp tục đi vào đất liền nước ta trong vài ngày tới.
Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương tiếp tục cảnh báo tới người dân.
Không chủ quan nghĩ cơn bão số 4 đã tan mà cần chú ý theo dõi thời tiết trước khi tiếp tục ra khơi. Tuyển sinh văn bằng hai chui. Bằng cấp rõ ràng là bằng thật.
Nhưng chất lượng là giả. Tại sao việc cấp bằng trái phép tại Đại học Đông Đô lại có thể xảy ra?
Vai trò của các cấp quản lý ở đâu?
Câu trả lời có trên bản tin 22 h ngày 30 tháng 8 trên truyền hình Nhân dân.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.